Tại nhà Quốc hội đã diễn ra lễ trao nhận huân huy chương của Đảng, Nhà nước Lào.
Cho các tập thể cá nhân của Quốc hội Việt Nam.
Tham dự buổi lễ có Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Và Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào Pani Yathotu.
Tại buổi lễ, 12 tập thể và 52 cá nhân công tác tại các cơ quan của Quốc hội Việt Nam.
Đã được Nhà nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào tặng thưởng huân chương tự do hạng 1, hạng 2, hạng.
Ba, Huân chương hữu nghị, Huy chương hữu nghị vì đã có những thành tích xuất sắc.
Đóng góp sức lực và trí tuệ trong việc phát huy quan hệ hữu nghị và hợp tác giữa Quốc hội hai nước.
Phát biểu tại buổi lễ, Chủ tịch Quốc hội Lào Pani Yathotu tin tưởng và hy vọng các tập thể cá nhân.
Không chỉ là tấm gương trong sáng mà sẽ là biểu tượng quý báu trong việc gắn bó tình cảm hữu nghị.
Để rèn luyện, giáo dục tuyên truyền cho thế hệ trẻ của Quốc hội hai nước.
Tiếp tục bảo vệ, giữ gìn, dày công vun đắp, phát huy mối quan hệ hữu nghị hiếm có trên thế giới.
Ngày càng được đơm hoa kết trái.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh, đây là hoạt động hết sức có ý nghĩa trong những ngày đầu xuân năm mới.
Mở ra những cơ hội mới, thúc đẩy quan hệ hữu nghị vĩ đại, đoàn kết đặc biệt.
Hợp tác toàn diện giữa hai đảng, hai nhà nước Việt Nam Lào, Lào Việt Nam ngày càng bền chặt hơn.
Trong tổng thể đó có sự đóng góp không nhỏ của quan hệ hợp tác ngày càng bền chặt giữa Quốc hội hai nước trong thời gian qua.